Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Văn Phúc, 40 tuổi, quê tỉnh Vĩnh Long, tội trộm cắp tài sản.
Theo kết luận điều tra, Phúc và chị Nguyễn Thúy Diễm, chú huyện Nhơn Trạch, có tình cảm sống với nhau như vợ chồng.
Sáng ngày 4 tháng 10 năm 2021, lợi dụng lúc chị Diễm đi làm, Phúc ở nhà đã lục tủ lấy nhiều trang sức bằng vàng.
Tổng trị giá gần 50 triệu đồng rồi bỏ trốn về quê ở tỉnh Vĩnh Long.
Bị mất tài sản, chị Diễm đến cơ quan công an trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
bắt được phúc khi y đang lẩn trốn ở xã trung nghĩa sau mười hai ngày gây án